Chiếc xe khách chở hàng chục hành khách trên xe bất ngờ đâm trực diện vào đầu xe tải ben đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Khiến cho khoảng 15 hành khách trên xe bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày hôm nay trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, chiếc xe khách mang biển số 51B 29838 lưu thông trên quốc lộ 14 khi đến xã Tân Thành.
Cùng lúc này, chiếc xe tải ben mang biển 93C 61198 đang lưu thông chiều ngược lại bất ngờ đánh lái sang phần đường bên trái để tránh một xe khác.
Gặp tình huống bất ngờ, tài xế xe khách không kịp xử lý đã đâm trực diện vào xe tải ben.
Cú đâm khiến cho chiếc xe khách lật ngang, hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn, đập kính thoát ra ngoài.
Khoảng 15 người trong số đó bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.